Sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long bày tỏ hy vọng mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác.

trại tạm giam công an các địa phương đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho các phạm nhân
Tại trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam năm nay có 15 phạm nhân đủ điều kiện được xét giảm án theo quy định.
Trong đó có 5 phạm nhân được đề nghị giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Việc giảm án tha tù trước thời hạn thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Tạo điều kiện cho các phạm nhân sớm đoàn tụ với gia đình.
Tái hòa nhập với cộng đồng, trở thành người có ích cho xã hội.
Theo quyết định của Hội đồng xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù Tòa án tỉnh Quảng Nam.
Có 11 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam công an tỉnh.
Và 4 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại nhà tạm giữ công an cấp huyện được giảm án bằng thời hạn phạt tù còn lại.
Đây đều là các trường hợp sau khi rà soát đối chiếu các quy định điều kiện tiêu chuẩn được xét giảm án, dân chủ, công tâm, khách quan.
Hội đồng xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù tỉnh Kiên Giang đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời gian chấp hành hình phạt và tha tù.
Trước thời hạn dịp 30 tháng 4.
Cho 315 phạm nhân đang chấp hành án tại trại giam Kênh 7 Bộ Công an, trong đó 73 phạm nhân được giảm hết án.
Hai phạm nhân được giảm từ 1 tháng đến 23 tháng.
Mỗi phạm nhân được ra tù trong đợt này được ban giám thị trại giam cấp phát hỗ trợ tiền tàu xe, tiền ăn dọc đường, quần áo, vật dụng sinh hoạt.
Nhằm tạo điều kiện cho họ tái hòa nhập với cộng đồng.
Tiềm ẩn phức tạp về tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Và trong thời gian qua, Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã triển khai nhiều biện pháp nhằm đảm bảo an ninh biên giới, góp phần phát triển kinh tế của địa phương.
Xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai là xã biên giới duy nhất của huyện, có đường biên giới gần 7 km tiếp giáp với Trung Quốc.
Dân cư tại khu vực biên giới hầu hết là đồng bào các dân tộc thiểu số, trình độ dân trí thấp, nhiều phong tục tập quán còn lạc hậu.
Cư dân hai bên biên giới Việt Trung lại có mối quan hệ thân tộc.

cư dân hai bên biên giới việt trung lại có mối quan hệ thân tộc trình độ dân trí thấp nhiều phong tục tập quán còn lạc hậu
Truyền thống cho các thế hệ trẻ ngày hôm nay và là địa điểm thu hút du khách trong hành trình đến với mảnh đất lịch sử Điện Biên anh hùng. Càng gần đến ngày kỷ niệm, lượng khách du lịch đến tỉnh Điện Biên và tham quan bảo tàng chiến thắng Điện Biên Phủ càng tăng mạnh.
Các cán bộ, đặc biệt là hướng dẫn viên và thuyết minh của bảo tàng, làm việc liên tục với các đoàn khách. Thời gian nghỉ ngơi rất ít, nhưng không ai thấy mệt mỏi.
Thay vào đó là niềm vui, sự tự hào khi được truyền tải cho du khách về các câu chuyện hay kiến thức lịch sử một thời hoa lửa của quân và dân Việt Nam trong chiến dịch 70 năm trước.
Tôi thấy rất là tự hào và vinh dự là những người được trao truyền cái giá trị lịch sử của chiến thắng lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Cũng như là quảng bá về mảnh đất, con người, văn hóa du lịch của tỉnh Điện Biên và để kỷ niệm cho 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Bản thân tôi cũng như là các hướng dẫn viên của Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ được tham gia các lớp tập huấn về nghiệp vụ du lịch.
Về kỹ năng cũng như là những quá trình mà nắm bắt tâm lý của các du khách để phục vụ.
Tốt nhu cầu tham quan, nghiên cứu, học tập của du khách khi đến với Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ cũng như tỉnh Điện Biên.
Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ là công trình có kiến trúc hiện đại.
Hình dáng bên ngoài được thiết kế là hình chiếc mũ nan, phủ lớp lưới ngụy trang của chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Phần trưng bày được bố trí ở tầng 1 của bảo tàng, có diện tích 1.250 m2, với gần 1.000 tài liệu, hiện vật, ảnh, bản đồ.
Tất cả đều được bảo quản.
Trưng bày, sắp xếp khoa học, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và du khách tham quan, tìm hiểu giá trị lịch sử của dân tộc.
Khi mà tham quan hoặc là đến thăm lại các cái điểm di tích lịch sử, bảo tàng Chiến Thắng.
Thì bản thân tôi luôn cảm thấy là như được tái hiện trước mắt lại những cái lịch sử hào hùng mà các thế hệ đi trước đã để lại và rất là cảm động.
Điểm nhấn đặc biệt của Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Là bức tranh panorama đồng có chiều cao 20,5 m, chiều dài 132 m, đường kính 42 m, lớn nhất Đông Nam Á.
Đây cũng là một trong ba bức tranh lớn nhất trên thế giới được vẽ bằng chất liệu sơn dầu trên nền vải toan, với 4.500 nhân vật cùng phong cảnh núi rừng.
Tất cả đã tái hiện một cách trọn vẹn, liền mạch các trận đánh tiêu biểu theo diễn biến của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tạo cho người xem một góc nhìn đầy đủ, trực quan và sinh động.
Thấy là cái toàn bộ cánh, tức là cái bức tranh của chiến dịch Điện Biên Phủ này.
Thì mình lại nhớ lại những cái thời kỳ chiến đấu hào hùng ấy, nhớ lại để anh em hy sinh, anh em đồng chí đồng đội hy sinh mới có cái ngày hôm nay.
Bên cạnh việc chú trọng công tác sưu tầm, lưu giữ, phát huy giá trị tài liệu hiện vật.
Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ đã không ngừng đổi mới.
Tạo ấn tượng cho du khách cả về những giây phút lịch sử hào hùng.
Của dân tộc và những hình ảnh về cuộc sống hiện đại hôm nay.
mình sẽ lấy cái chủ đề những cái sự kiện đó để tạo những cái hoạt động trải nghiệm cho du khách
Chủ đề, những cái sự kiện đó để tạo những cái hoạt động trải nghiệm cho du khách. Sự hiện hữu của một bảo tàng quy mô lớn mang tầm vóc công trình cấp một quốc gia tại tỉnh Điện Biên.
Đã và đang góp phần tôn vinh giá trị lịch sử của dân tộc.
Thông qua các hình ảnh, tư liệu, hiện vật trưng bày.
Mỗi người dân Việt Nam đến đây sẽ càng thêm hiểu, thêm tự hào về những năm tháng vẻ vang, hào hùng của dân tộc.